Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tp Hcm đã tổ chức lễ phát động quyên góp ủng hộ.
Để thực hiện xây dựng công trình bệnh xá trên đảo Nam Yết thuộc huyện đảo Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Việc xây dựng bệnh xá Nam Yết không chỉ là xây dựng cơ sở hạ tầng cho tuyến đầu Tổ quốc.
Chăm sóc sức khỏe cho quân dân trên đảo, mà còn là trung tâm khám chữa bệnh.
Cấp cứu cho ngư dân ta đang làm ăn trên biển.
Ban Thường vụ Thành ủy thành phố cũng đã thống nhất chủ trương hỗ trợ xây dựng công trình bệnh xá Nam Yết.
Tổng kinh phí dự kiến là 30 tỷ đồng. Đồng thời đề nghị Ủy ban Mặt trận Tổ quốc và Hội đồng Quản lý Quỹ.
Vì biển đảo quê hương, vì tuyến đầu Tổ quốc, kêu gọi vận động các tầng lớp nhân dân thành phố hưởng ứng tham gia đóng góp.
Đây là công trình mang biểu tượng của khối đại đoàn kết toàn dân, thể hiện tình cảm, trách nhiệm của quân.
Dân tp Hcm hướng về Trường Sa thân yêu.
Bước đầu đã có 345 đơn vị đăng ký với số tiền 11 tỷ đồng.